Cứ vào dịp lễ tình yêu Valentine 14 tháng 2, thị trường quà tặng lại sôi động. Rất nhiều cửa hàng tung ra nhiều sản phẩm mới nhằm đáp ứng nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng.
Theo ghi nhận, giá cả các mặt hàng năm nay khá hợp lý và sức mua tăng cao so với năm trước.
Bạn Huy Anh và Tú Linh là sinh viên năm thứ ba tại Hà Nội. Hai bạn đều đang muốn bày tỏ tình cảm với người mình thích trong dịp Valentine này.
Đây là năm đầu tiên nên các bạn đều mong muốn có một ngày lễ ý nghĩa.
Em cũng có mua quà cho một bạn em thích rồi, nhưng mà tại vì bọn em sinh viên nên đi học cũng vẫn đang bận nhiều.
thì chắc là đi chơi trước
Em chưa có người yêu ạ.
Em thì em hiện đang thích một bạn nên là em cũng có ý định là làm bánh tặng bạn ý ạ.
Năm nay, thị trường quà tặng khá phong phú và dễ lựa chọn.
Các mặt hàng luôn hút khách trong dịp lễ tình nhân là sô cô la, hoa hồng.
Bánh gato có giá phải chăng.
Những hộp sô cô la tươi, sô cô la đính vàng 22K, sô cô la gắn chữ có giá từ 80 đến 350 nghìn đồng tùy loại.
Hoa hồng tươi có giá từ 200.000 đến 1,5 triệu một bó.
Hoa hồng sáp là 50.000 đồng một bông.
Trong năm nó chỉ có một ngày Valentine.
Mà bên đơn vị mình là có chuẩn bị những cái bánh truffle chocolate và những bánh macaron hình trái tim.
Bên mình có cái món sô cô la tươi đặc biệt.
Mà cái này do chính mình làm để cho khách hàng cảm nhận.
Về ngày Valentine thì hầu như là hồng là chính.
Thì cũng có hồng nhập ngoại về nữa.
Có mặt hàng mới tức là cái hoa sáp.
Năm ngoái cũng đã có nhưng mà nó không thịnh hành nhiều như năm nay.
Năm nay có mặt hàng mới là những hộp quà bóng bay kèm theo hoa hồng lụa.
Những hộp này có giá từ 750 đến 1 triệu đồng.
Rất hút khách.
Mà khi mà mình làm thì thật sự.
Là bên mình bị full bởi vì là đơn hàng nó đã lên đến mỗi một ngày ấy, là mình phải trả đến từ 20 cho đến 25 đơn hàng bóng, còn chưa kể những đơn hàng hộp nữa.
Bên cạnh những món quà tặng mua tại cửa hàng, nhiều bạn trẻ cũng đã tự làm những món quà handmade dành cho nửa kia của mình.